Thủ tướng Chính phủ phê duyệt kế hoạch tổ chức thực hiện Công ước ASEAN về phòng chống buôn bán người, đặc biệt là phụ nữ và trẻ em.
Nhằm xác định cụ thể trách nhiệm của các cấp, các ngành, các địa phương trong việc tổ chức thực hiện có hiệu quả Công ước ASEAN về phòng chống buôn bán người, đặc biệt là phụ nữ và trẻ em, Công ước ACTIP.
Góp phần hoàn thiện thể chế, nâng cao hiệu quả phòng chống mua bán người có tổ chức xuyên quốc gia và các loại tội phạm có liên quan.
Trong đó, kế hoạch thực hiện nâng cao hiệu quả công tác tiếp nhận, xác minh, xác định nạn nhân bị mua bán và chuyển tuyến để thực hiện các chế độ hỗ trợ theo quy định của pháp luật.
Thực hiện các biện pháp bảo vệ an toàn cho nạn nhân, người thân thích của họ và bí mật thông tin về nạn nhân theo quy định của pháp luật.
Nghiên cứu các quy định pháp luật để bảo đảm nhanh chóng trong việc thực hiện các hoạt động giải cứu, bảo vệ, phục hồi, hồi hương và tái hòa nhập cộng đồng đối với nạn nhân bị mua bán.